Ngày 1 tháng 3, Công an tỉnh Đồng Nai tổ chức lễ công bố quyết định của Chủ tịch nước.
Về việc tặng thưởng huân chương chiến công cho tập thể cá nhân thuộc công an tỉnh.
Có thành tích xuất sắc trong đấu tranh triệt phá đường dây buôn lậu xăng dầu.
Xảy ra trên địa bàn của tỉnh và một số tỉnh thành khác.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, đồng chí Cao Tiến Dũng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai trao tặng huân chương chiến công hạng nhất.
Cho tập thể Công an tỉnh Đồng Nai, trao tặng huân chương chiến công hạng nhì.
Cho ba tập thể: phòng cảnh sát kinh tế, phòng kỹ thuật nghiệp vụ.
Phòng ngoại tuyến Công an tỉnh, trao tặng huân chương chiến công hạng ba.
Cho bốn tập thể: Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra, Phòng Cảnh sát hình sự.
Phòng kỹ thuật hình sự và phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh.
Chủ tịch nước cũng tặng thưởng huân chương chiến công hạng nhất.
Cho Đại tá Nguyễn Ngọc Quang, Phó Giám đốc Công an tỉnh.
Và Thượng tá Võ Thanh Hải, Phó trưởng phòng tham mưu công an tỉnh.
Tặng thưởng huân chương chiến công hạng nhì cho đại tá Trần Anh Sơn.
Phó Giám đốc Công an tỉnh và Thiếu tá Nguyễn Thành Hưng.
Phó trưởng phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Ngoài ra còn có 7 cá nhân thuộc công an tỉnh được tặng thưởng huân chương chiến công hạng ba.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cao Tiến Dũng chúc mừng, biểu dương.
Và ghi nhận những chiến công mà lực lượng công an tỉnh đã đạt được trong thời gian qua.
Đặc biệt, trong chuyên án đấu tranh triệt phá đường dây buôn lậu xăng dầu.
Và nhấn mạnh việc Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương chiến công cho các tập thể cá nhân.
Thuộc công an tỉnh, thể hiện sự quan tâm ghi nhận của Đảng, Nhà nước.
Đối với những nỗ lực cố gắng của các tập thể cá nhân thuộc công an tỉnh.
Trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh thời gian qua.